Phát hiện xe ô tô bị mất trộm đang lưu thông trên đường, cảnh sát giao thông thị xã Trảng Bàng của tỉnh Tây Ninh tiến hành dừng xe kiểm tra và phát hiện hai người đàn ông có biểu hiện ngáo đá.
Trạm cảnh sát giao thông Trảng Bàng đã chuyển giao phương tiện và hai đối tượng cho công an thành phố Tây Ninh để điều tra xử lý.
Trước đó vào khuya ngày 21 tháng 7, trạm cảnh sát giao thông thị xã Trảng Bàng nhận được tin báo của người dân có đối tượng vừa trộm xe ô tô nhãn hiệu Toyota Camry màu trắng.
Điều khiển chạy theo quốc lộ 22B hướng về thành phố Hồ Chí Minh.
Vào sáng ngày 22 tháng 7, trạm cảnh sát giao thông Trảng Bàng tiếp tục nhận được thông tin xe ô tô có đặc điểm như trên đang lưu thông trên tuyến quốc lộ 22B hướng về huyện Gò Dầu.
Ngay lập tức tổ công tác đã tiến hành chốt chặn, dừng xe để kiểm tra.
Trên xe có hai người đàn ông biểu hiện ngáo đá, tiến hành thử nhanh chất ma túy, cả hai đều dương tính với chất ma túy.
Qua làm việc ban đầu với đối tượng điều khiển xe, khai tên là Nguyễn Trường Thi, sinh năm 1983, trú tại phường 3 thành phố Tây Ninh.
Trạm cảnh sát giao thông Trảng Bàng đã chuyển giao hai đối tượng cùng xe ô tô cho công an thành phố Tây.